Sáng ngày 18 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã tổ chức lễ đón nhận, truy điệu và an táng 7 hài cốt liệt sĩ có nguyên quán tỉnh Quảng Nam.
Do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình cất bốc và tại Nghĩa trang Bệnh viện Y5 Quân khu 3 chuyển về.
Trong những nỗ lực tìm kiếm hài cốt liệt sĩ đưa về nguyên quán, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình đã tổ chức.
Cất bốc hài cốt của 7 liệt sĩ nguyên quán tỉnh Quảng Nam tại nghĩa trang bệnh viện Y5 quân khu 3.
Bàn giao về an táng tại các nghĩa trang liệt sĩ của các địa phương tỉnh Quảng Nam như Tam Kỳ, Nông Sơn.
Tiên Phước, Thăng Bình, Đông Giang, Tây Giang và Điện Bàn.
Lễ đón nhận, truy điệu và an táng diễn ra với nghi thức trọng thể, nghiêm trang, thể hiện sự tiếc thương vô hạn.
Và lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc.
Đây là việc làm có ý nghĩa chính trị sâu sắc, đáp ứng nguyện vọng, sự mong mỏi của nhân dân và gia đình các liệt sĩ đã công hiến cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Ngay sau lễ đón nhận, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã long trọng tổ chức lễ truy điệu và an táng cho liệt sĩ Phạm Ngọc Lễ.
Quê quán xã Tam An, huyện Phú Ninh, yên nghỉ tại nghĩa trang thành phố Tam Kỳ.